Theo CNN, chính quyền Mỹ đang xem xét khả năng nới lỏng một phần các hạn chế đối với Moscow.
Tùy thuộc vào việc trả tự do cho các công dân Mỹ đang thụ án ở Nga gồm Paul Whelan.
Giới chức Mỹ cũng thảo luận với các nước đối tác về việc trao đổi những người được cho là gián điệp Nga.
Đang bị giam giữ tại các nước như Đức, Na Uy và Brazil.
Whelan bị bắt tại Moscow vào năm 2018 với cáo buộc làm gián điệp.
Theo các nhà điều tra, ông này làm việc cho các cơ quan tình báo Mỹ.
Thu thập thông tin bí mật ở Nga và cố tuyển dụng nhân viên của FSB và Bộ Quốc phòng Nga.
Tòa án thành phố Moscow đã kết án Ireland 16 năm tù giam.
Trong khi đó, nhà báo của tờ Wall Street Journal Evan Gershkovich bị tạm giữ cuối tháng 3.
Tại Yekaterinburg cũng với các cáo buộc làm gián điệp.